Trong thời gian qua đã có nhiều vụ cháy xảy ra mà bắt nguồn từ những khu nhà trọ bình dân.
Với giá thuê rẻ, một số nhà trọ có phòng ốc đã cũ kỹ và xuống cấp.
Và có những người dân sinh sống tại các khu nhà này khi sử dụng ga hay là thiết bị điện.
Thì cũng không mấy chú trọng đến việc phòng cháy.
Vụ cháy làm nhiều người thương vong tại khu nhà trọ gần Bệnh viện Nhi Trung ương thời gian gần đây.
Cũng được xác định là do chập điện.
Khi mà mọi sinh hoạt đều diễn ra trong một căn phòng chỉ vài mét vuông.
Nếu như không cẩn thận, cháy nổ, hỏa hoạn sẽ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Không thay mới các thiết bị điện đã cũ kỹ, dùng điện sai quy cách dẫn đến nguy cơ chập điện, cháy nổ.
Đó là những vấn đề đang tồn tại ở nhiều phòng trọ hiện nay.
Tâm lý người đi thuê trọ thì cũng không quan tâm nhiều đến việc bảo dưỡng.
Sửa chữa các thiết bị không thuộc quyền sở hữu của mình.
Có nhiều cái khu nó nằm ở trong các ngõ sâu.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là đối với các chủ.
Trọ thì người ta cũng không quan tâm.
Và người thuê trọ cũng quan tâm, không quan tâm.
Cho nên là khi xảy ra cháy ở các cái khu trọ đó.
Thì cái phương tiện để đáp ứng yêu cầu chữa cháy ban đầu hầu như không có.
Chủ yếu sử dụng bằng các cái chậu nước hoặc là những cái dụng cụ rất là thô sơ đấy, cho cái công tác chữa cháy.
Ở phòng trọ thì bếp ga là thường được sử dụng nhiều nhất.
Đã có không ít những vụ cháy xảy ra khi sử dụng bếp ga thiếu ý thức của người.
vì vậy người thuê trọ thì người ta cũng không quan tâm
Từ các bếp ga mini cũng không hề nhỏ.
Thời gian của sinh viên hoặc là của công nhân thì thường là thất thường.
Thất thường cho nên là khi đi làm về thì cái thời gian để bố trí cho dọn dẹp.
Rồi chuẩn bị cho công tác đun nấu, sử dụng điện, công tác an toàn phòng cháy.
Ở đấy người ta thời gian rất hạn chế.
Cho nên là cái việc từ cái việc vội vàng dẫn đến là bất cẩn.
Dẫn đến là chưa chủ động về công tác phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như là về rất đơn giản là về có khi là về đến nhà.
Công nhân đi làm về đến nhà có khi là sử dụng bếp để đun nấu bằng nhiều hình thức.
Rất là tạm bợ, ví dụ sử dụng các cái bình ga du lịch chẳng hạn để đun nấu.
Hoặc là những cái bếp ga rất là tạm bợ để đun nấu.
Thì khi xảy ra các sự cố đó thì cái khả năng để giải quyết về công tác chữa cháy.
Thì hầu như là kiến thức là rất nhỏ.
Dụng cụ, bình chữa cháy hầu như không được trang bị tại đây.
Khi xảy ra tai nạn thì việc chữa cháy chỉ còn trông chờ vào cơ quan chức năng.
Thương vong sẽ rất khó tránh khỏi.
Người dân khi đi thuê trọ cần quan tâm, chú ý hơn trong việc phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên thay mới, bảo dưỡng các thiết bị điện đã cũ kỹ, gỉ sét.
Trang bị cho mình những kiến thức cơ bản về phòng cháy, chữa cháy.
Để tự bảo vệ an toàn cho bản thân và gia đình.